Tại hội nghị trực tuyến tổng kết công tác thanh tra năm 2019, triển khai nhiệm vụ công tác năm 2020.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực chỉ đạo.
Ngành thanh tra cần tiếp tục nâng cao chất lượng thanh tra, phòng chống tham nhũng.
Năm qua, toàn ngành thanh tra đã triển khai hơn 6.600 cuộc thanh tra hành chính.
Và hơn 220.000 cuộc thanh tra, kiểm tra chuyên ngành.
Qua đó phát hiện vi phạm về kinh tế là hơn 170.000 tỷ đồng, hơn 22.000 hecta đất.
Trong năm 2020, toàn ngành thanh tra sẽ tiếp tục thực hiện có hiệu quả các cuộc thanh tra chuyên đề.
Tập trung vào các lĩnh vực giáo dục, đào tạo, sử dụng quỹ bảo hiểm y tế, mua sắm trang thiết bị y tế.
Đấu thầu thuốc chữa bệnh, thanh tra việc chuyển đổi mục đích sử dụng đất từ đất sản xuất kinh doanh.
sang kinh doanh đất xây dựng nhà giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn mười bảy
2011-2017, triển khai thi hành.
Luật phòng chống tham nhũng năm 2018 bảo đảm kịp thời, đồng bộ.
Hiệu quả nhất là những quy định mới về kiểm soát tài sản, thu nhập, tập trung thanh tra các lĩnh vực nhạy cảm.
Có nhiều dư luận về tham nhũng, đẩy nhanh tiến độ thanh tra, đôn đốc thực hiện kết luận thanh tra.
Các vụ việc thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng theo dõi, chỉ đạo.